Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 18 tháng 5, khu vực Bắc Bộ.
Từ Thừa Thiên Huế đến Bình Thuận và Tây Nguyên có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 15 ba mươi mm, có nơi trên 70 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất trên sườn dốc và tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lốc sét, mưa đá cấp 1.
Cơ quan khí tượng cảnh báo trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển Hoàng Sa, vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang.
Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trên các khu vực trên đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết cho các khu vực trong đêm nay và sáng mai ngày 19 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội hôm nay ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa to, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, ngày có mưa rào và dông vài nơi, nắng gián đoạn.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Phía Tây Bắc Bộ, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rải rác có dông.
Cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 23 đến 34 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận, ngày nắng, có nơi có nắng nóng.
Chiều và tối mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa to, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Tây Nguyên, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 22 đến 33 độ.
Nam Bộ hôm nay ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và tối có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.